Sau khi Bộ Y tế công bố một thai phụ ở Bình Dương và một phụ nữ tại thành phố Hồ Chí Minh nhiễm virus Zika.
Nâng số người Việt Nam mắc bệnh lên 5 ca. Cục Y tế Dự phòng và Vụ Sức khỏe bà mẹ trẻ em đã tăng cường giám sát.
Đối với các phụ nữ mang thai có các triệu chứng nghi ngờ để tư vấn và khuyến cáo kịp thời.
Cả hai bệnh nhân mới được phát hiện nhiễm virus Zika đều đến khám tại bệnh viện và không có tiền sử đi du lịch hoặc tiếp xúc với người bệnh.
Hiện sức khỏe của cả hai đều ổn định.
Tại khu vực phía Nam thì người nghi ngờ nhiễm virus Zika được lấy mẫu máu xét nghiệm miễn phí đến hết ngày 31 tháng 12 tại 30 bệnh viện của thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Y tế cho biết là hệ thống giám sát dịch có thể sẽ tiếp tục phát hiện trường hợp mới nhiễm virus Zika tại cộng đồng.
Bộ cũng khuyến cáo là công dân Việt Nam đi đến và về từ vùng có dịch bệnh do virus Zika thì cần phải chủ động theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày.
Nếu có biểu hiện bệnh thì hãy đến cơ sở y tế để chủ động khai báo về tiền sử đi lại.
Và được khám, tư vấn.
Điều trị, nhất là những phụ nữ có thai.
Để phòng chống bệnh do virus Zika, người dân cần áp dụng các biện pháp chống muỗi đốt, chủ động diệt muỗi và bọ gậy loang quăng, ngủ màn, mặc quần áo dài kể cả vào ban ngày.